Theo Tổ chức Giấc ngủ Quốc gia, có từ 10 đến 30% người trong độ tuổi trưởng thành phải vật lộn với chứng mất ngủ hay bệnh mất ngủ kinh niên.
Người bị mất ngủ thường xuyên uể oải, mệt mỏi, khó tập trung làm việc, suy giảm trí nhớ, dễ gặp tai nạn khi tham gia giao thông.
Mất ngủ là một dạng rối loạn giấc ngủ với nhiều dạng thức khác nhau, như khó đi vào giấc ngủ, không thể ngủ sâu giấc.
Thường xuyên thức dậy sớm dù chưa ngủ đủ giấc và không thể quay lại giấc ngủ bình thường.
Mất ngủ thường được chia thành hai dạng thức chính, mất ngủ cấp tính và mất ngủ mãn tính.
Có rất nhiều nguyên nhân gây ra mất ngủ, trong đó phải kể đến như các vấn đề tâm lý, rối loạn sức khỏe tâm thần.
Thói quen ngủ chưa phù hợp, thay đổi nhịp sinh học, những rối loạn liên quan đến giấc ngủ hay do cả vấn đề về tuổi tác.
Sau đây là chia sẻ của bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga về vấn đề này.
Những nguyên nhân dẫn đến mất ngủ thì chúng ta thấy thứ nhất là do tuổi.
Tức là khi mà chúng ta có tuổi.
Chúng ta già đi thì cái tình trạng lão hóa nó tăng dần.
Người ta thấy rằng là khi mà chúng ta được 18 tuổi thì một cái giấc ngủ thông thường bình thường của nó là khoảng 8 tiếng.
Sau đấy cứ mỗi 10 năm là chúng ta lại bị theo cái quá trình lão hóa tự nhiên.
Mất đi độ khoảng 30 phút, ví dụ như 28 tuổi là chỉ còn có 7 tiếng rưỡi thôi.
Tuổi là còn có 7 tiếng, mà như tôi 48 tuổi là còn có 6 tiếng rưỡi thôi.
Tất nhiên đấy là con số chung chung, chứ còn trên từng cá nhân cụ thể thì nó có thể khác.
Nguyên nhân thứ hai là do những cái áp lực.
Những cái căng thẳng ở trong cuộc sống do chúng ta bây giờ nó phải lo lắng quá nhiều.
Chúng ta suy nghĩ quá nhiều hoặc là do cái cá tính của chúng ta suy nghĩ nhiều.
Nhóm nguyên nhân thứ ba đấy là do mình bị những cái bệnh mà về mặt tâm thần kinh.
Ví dụ như có những người bị rối loạn trầm cảm mức độ nhẹ này.
Rối loạn lo âu này, rồi là bị những cái rối loạn thần kinh thực vật chẳng hạn.
Những cái người như thế thì thường là cũng sẽ bị rối loạn giấc ngủ.
Thứ tư là những cái người mà người ta lại đang bị những cái bệnh.
Ví dụ như là.
Nó ảnh hưởng đến giấc ngủ, ví dụ như là họ bị loét dạ dày này.
Nửa đêm nó đau, thế là cũng không ngủ được.
Rồi những người mà người ta bị viêm khớp.
Đấy, thì khớp nó đau khớp khắp nơi cũng không ngủ được.
Rồi những người bị zona thần kinh.
Hay là những người mà.
Ví dụ đàn ông, ví dụ như tôi độ khoảng 20 năm nữa là tôi khoảng 70 tuổi chẳng hạn.
Thì tôi sẽ dễ bị phì đại tiền liệt tuyến.
Thế là cứ buổi tối là buồn đi tiểu, buồn đi tiểu dậy là tôi sẽ ngủ.
Tôi sẽ bị mất ngủ.
Và khi tỉnh dậy như vậy thì rất khó ngủ lại.
Và cuối cùng là một cái nhóm mà là cũng khá hay gặp.
Nghĩ là do cái tính chất công việc của mình là mình thức đêm thức hôm.
Rồi làm khuya, rồi dần dần.
Hoặc là mình ngủ ở cái môi trường ở công trường.
Suốt ngày tiếng ồn hoặc là cạnh đường sắt.
Rồi là đường giao thông mà nó đông đúc.
Thì nó cũng khiến cho cái giấc ngủ của mình nó bị kém đi.
Một cái nữa là các cái bạn trẻ bây giờ.
Tức là các cái bạn trẻ vị thành niên ấy.
Các bạn ấy là có thói quen nó thức thức khuya.
Thế là thường thường khoảng 12 giờ hoặc thậm chí 1 giờ các bạn mới bắt đầu ngủ.
Thì cái trường hợp này nó không hẳn là mất ngủ.
Mà nó gọi là rối loạn về cái nhịp thức ngủ.
Tức là rối loạn trì hoãn giấc ngủ.
Do cái nhịp sinh học nó bị thay đổi, đi ngủ muộn.
Đi ngủ rất muộn mà dậy thì sáng hôm sau cũng rất muộn.
Tất nhiên cái tổng thời gian ngủ có thể nó vẫn được 7 tiếng, 8 tiếng.
Ngủ thậm chí vẫn sâu.
Nhưng mà nó vẫn là một cái rối loạn và nó ảnh hưởng đến sức khỏe.
Người bị mất ngủ sẽ dễ mệt mỏi, uể oải.
Luôn trong trạng thái lờ đờ, không tỉnh táo.
Hệ miễn dịch của người ngủ không đủ giấc.
Thường xuyên mất ngủ cũng kém hơn so với người bình thường.
Thiếu ngủ cũng làm tăng nguy cơ bị rối loạn nhịp tim.
Tăng huyết áp, nhồi máu cơ tim, tiểu đường, đột quỵ dẫn đến tử vong.
Ngủ không đủ giấc sẽ làm tăng nguy cơ mắc bệnh ung thư.
Mất ngủ khiến cơ thể bị thiếu hụt năng lượng.
Dẫn đến việc ăn nhiều hơn, sử dụng thực phẩm kém lành mạnh gây tăng cân.
Mất ngủ kéo dài, thứ nhất là nó làm cho chúng ta.
Cái hệ thần kinh của chúng ta nó không được nghỉ ngơi.
Không được sạc lại năng lượng.
Thì hôm sau chúng ta rất là uể oải, chúng ta không muốn làm một gì cả.
Thứ hai là nó ảnh hưởng thực ra đến rất nhiều yếu tố khác.
Ví dụ như chúng ta thức khuya.
Thì chúng ta lại tăng thêm cái hormone mà nó thèm ăn.
Chúng ta có thể ăn nhiều.
Từ đó dẫn đến cái rối loạn về mặt chuyển hóa.
Rồi chúng ta rất dễ rơi vào tình trạng là tôi khám bệnh nhân mất ngủ rất là nhiều.
Thì hỏi bác nào cũng có cái dấu hiệu rối loạn lo âu mức độ nhẹ.
Như là tối mình nằm ngủ không được.
Mình cứ ngồi mình nghĩ linh tinh.
Thế từ đấy dần dần nó cũng gây ra tình trạng rối loạn lo âu.
Hoặc là gây ra tình trạng rối loạn trầm cảm nhẹ.
Thì hầu như ai cũng có.
Và từ cái việc mà rối loạn lo âu, rối loạn trầm cảm như vậy.
Rồi không tập trung như vậy.
Thì nó sẽ dẫn đến cái rối loạn về co thắt mạch máu.
Cũng như các cái rối loạn về nhịp tim.
Rồi là rối loạn về đường tiêu hóa.
Và nó gây ra rất nhiều chứng bệnh.
Hiện nay, việc sử dụng thuốc ngủ một cách tùy tiện.
Không đúng chỉ định đang là một vấn nạn đáng báo động trong xã hội.
Việc uống thuốc hỗ trợ giấc ngủ quá liều hoặc không đúng chỉ định.
Có thể gây nên những tác hại rất nguy hiểm.
Thậm chí là ảnh hưởng đến tính mạng người bệnh.
Sau đây là chia sẻ của bác sĩ Hoàng.
Về những tác hại của việc lạm dụng thuốc ngủ.
Phương pháp dùng thuốc đấy nó chia làm ba nhóm. Nhóm.
Thứ nhất là các cái thuốc mà chống dị ứng mà thế hệ cũ ấy, thì nó sẽ có tác dụng gây ngủ.
Cái thuốc này thì được cái là nó không gây nghiện.
Tuy nhiên nó cũng nhiều tác dụng phụ.
Và cái thuốc này chúng ta thấy là.
Ví dụ như chúng ta uống cái viên thuốc cảm cúm ấy.
Trong đấy cũng có cái thành phần chống dị ứng mà thế hệ cũ.
Thì có loại nó sẽ có cái loại mà gây ngủ.
Thì người ta nói là thuốc cảm cúm này là không dùng khi vận hành máy móc tàu xe.
Thì những cái loại đấy ví dụ như là chlorpheniramine này.
Thì những cái này trong một số trường hợp có thể dùng.
Và nó không gây nghiện thì cũng khá tốt.
Tuy nhiên là bây giờ cái xu thế của các bác sĩ.
Thì lại cũng ít khi đề cập đến những cái thuốc này.
Mà thường là sẽ có hai nhóm.
Nhóm thứ nhất là nhóm thuốc an thần và chống lo âu.
Đấy là nhóm thuốc ngủ.
Mình hay gọi là thuốc ngủ đấy là nhóm.
Bây giờ có hai nhóm là nhóm benzodiazepam.
Và nhóm chữ Z tức là Zopiclone.
Thì cả hai nhóm này thì nó đều giúp có tác dụng là an thần nhẹ này.
Giúp dễ vào giấc ngủ này.
Tuy nhiên nó có một vấn đề là khi mà mình dùng.
Liên tục trong vòng 4 tuần.
Tất cả các thuốc nhóm này luôn.
Thì nó gây ra tình trạng là mình bị lệ thuộc vào thuốc.
Và thậm chí có thể nhờn thuốc, liều phải tăng lên.
Và sau đấy không có cái thuốc đấy thì không dùng được.
Cái nhóm thứ ba là cái nhóm mà.
Theo tôi là bây giờ cũng có một số trường hợp.
Là cũng hơi bị lạm dụng một chút.
Tức là các cái nhóm thuốc an thần.
Thuốc chống trầm cảm.
Đấy, cái thuốc chống trầm cảm thì nó.
Cũng có cái nhóm chống trầm cảm ba vòng điển hình.
Như là Amitriptyline.
Rồi nhóm ức chế cái.
Cái tái hấp thu serotonin có chọn lọc.
Và cái ức chế tái hấp thu.
Cả serotonin, cả cái adrenaline ấy.
Thì các cái thuốc này thì.
Mình chỉ nên dùng khi mà bệnh nhân.
Bị rối loạn giấc ngủ do vấn đề là.
Họ bị rối loạn lo âu hoặc rối loạn trầm cảm.
Tuy nhiên thực tế tôi chứng kiến là.
Có những bệnh nhân mà người ta không bị.
Cái rối loạn trầm cảm mà vẫn được dùng.
Cái thuốc này thì nó sẽ gây ra khá nhiều tác dụng phụ.
Của thuốc trầm cảm này, rồi nó sẽ gây ra.
Cái tình trạng là nó bị biến đổi.
Về mặt tức là cái thể chất.
Sức khỏe tinh thần của mình nó cũng bị thay đổi.
Rồi chưa kể vấn đề là tăng cân.
Rồi các cái khuôn mặt nó cũng thay đổi theo.
Đồng thời là cái việc ngừng các cái thuốc này.
Rất là khó khi đã dùng rồi thì.
Cái việc giảm hoặc ngừng là cực kỳ khó.
Khi mà ngừng đột ngột là sẽ bị.
Vật vã, kích thích.
Cho nên cái việc sử dụng thuốc.
Mà kê đơn để điều trị mất ngủ.
Là phải cực kỳ là thận trọng.
Và cần có sự phối hợp rất là chặt chẽ.
Giữa bệnh nhân và thầy thuốc.
Tuy nhiên thì thực tế bây giờ các bác sĩ.
Là một bác sĩ có thể khám cho.
Vài trăm bệnh nhân trong một tuần.
Thì rất khó làm được việc đấy và.
Hậu quả nó để lại thì là đến sức khỏe.
Của từng cá nhân cũng như là sức khỏe.
Của toàn cộng đồng nó bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Để hạn chế mất ngủ, ta nên đảm bảo.
Thời gian nghỉ ngơi, thư giãn hợp lý.
Tránh căng thẳng, stress.
Bên cạnh đó, nên vận động nhẹ nhàng hàng ngày.
Có thể lựa chọn một số bộ môn.
Có lợi cho giấc ngủ như yoga, thiền.
Đạp xe, bơi.
Ghi lại nhật ký giấc ngủ nhằm tạo ra.
Thói quen cố định, lặp lại trước khi lên.
Giường ngủ, vệ sinh giấc ngủ.
Bằng cách thay đổi không gian phòng ngủ.
Sao cho thoáng mát, sử dụng ánh sáng.
Dịu nhẹ khi ngủ và hạn chế tiếng ồn.
Điều trị rối loạn tiêu hóa.
Táo bón hoặc bổ sung lợi khuẩn để có hệ.
Tiêu hóa tốt. Người bị mất ngủ không.
Nên ăn kiêng, bỏ bữa.
Tuyệt đối lưu ý không nên ăn các đồ ăn.
Chế biến sẵn hoặc nhiều dầu mỡ, nhất là trước.
Khi đi ngủ, thay vào đó, bạn có thể.
Lựa chọn ăn nhẹ và ăn các loại.
Thức ăn dễ tiêu hóa, bổ sung.
Các loại thực phẩm có chứa tryptophan như.
Các loại hạt, các loại đậu, gạo lứt.
Lạc, các loại thịt trắng.
Các sản phẩm làm từ sữa, sô cô la.
Chuối, cá, trứng gà.